Trong sân vận động. Sợ thật, đi xem biểu diễn quốc tế thì ý thức cũng phải cao chứ các bạn. Rác thải như thế này thì bao nhiêu người dọn mới xong. Không biết các bạn nhìn thấy như này thì nghĩ như nào? Chứ mình thấy chả đẹp chút nào rồi đấy.
Mỗi người nên một tay gom rác của mình ngay khu vực ghế ngồi, như vậy sẽ đỡ cho nhiều người.
Sau khi kết thúc buổi biểu diễn, việc người hâm mộ quan tâm lúc đó là làm sao để về được nhà sau nhiều tiếng liền chờ đợi và cháy hết mình cùng với nhóm nhạc nữ.
Còn việc dọn dẹp, tập kết rác là của công nhân vệ sinh môi trường.
Trên thực tế tại Việt Nam, việc xả rác tràn lan sau nhiều chương trình lớn không phải là lần đầu tiên.
Trước đây tại các lễ hội quan trọng hay nhiều điểm du lịch lớn, khi kết thúc sự kiện đều để lại rác thải.
Đây là một thói quen xấu của rất nhiều bạn trẻ, tác động không nhỏ đến việc xây dựng văn hóa của đất nước.
Việc vứt rác bừa bãi như vậy đã trực tiếp làm Việt Nam kém hấp dẫn trong mắt bạn bè quốc tế.
Ảnh hưởng tới phát triển du lịch nước nhà và có thể gây.
Nhiều cư dân mạng cho rằng mỗi người cần phải thay đổi ý thức để xây dựng cộng đồng văn minh hơn.
Nhu cầu của con người đều có xu hướng đi lên, nhưng ý thức hình như chưa thay đổi.
Nếu mỗi người đều chung tay gom rác dưới ghế ngồi hay hàng ghế của mình thì sẽ gọn gàng hơn biết bao nhiêu.
Sau sự kiện lớn nào, báo chí cũng phản ánh rác thải ngập tràn.
Ý thức của các bạn trẻ trong việc bảo vệ môi trường cần phải thay đổi ngay lập tức.
Cảnh tượng kinh hoàng, các công nhân vệ sinh sẽ phải thức trắng.
Đêm để làm sạch lại trong và ngoài sân vận động.
Mong sau sự kiện này, chúng ta sẽ rút ra nhiều kinh nghiệm, ý thức hơn trong việc vứt rác đúng quy định.
Để xã hội ngày càng văn minh, hình ảnh đất nước đẹp hơn trong mắt bạn bè quốc tế.
Mỗi người phải nhận thức được trách nhiệm của mình.
Ngay từ những hành động nhỏ nhất như ngăn chặn thực trạng vứt rác bừa bãi.
Mỗi người đã góp phần vào việc bảo vệ môi trường xung quanh.
Giúp những người công nhân vệ sinh môi trường giảm thiểu công việc.
Ngoài vai trò quản lý của nhà nước.
Pháp luật cần sự chung sức của mọi người.
Trong đó quan trọng là thái độ quyết liệt rõ ràng của xã hội lên án việc xả rác bừa bãi tại nơi công.
Cộng thì tự khắc mỗi cá nhân sẽ điều chỉnh hành vi của mình.
Mỗi người có ý thức hơn thì cộng đồng sẽ thật sự văn minh.
Rác thải cũng sẽ được để đúng nơi quy định.
Nhà nước cần có những quy định chặt chẽ trong việc bảo vệ môi trường.
Như vậy người dân, đặc biệt là các bạn trẻ sẽ có ý thức hơn trong các sự kiện lớn.
Mẹ mình là công nhân vệ sinh môi trường nên mình hiểu được nỗi vất vả của họ.
Mong mọi người hãy tự ý thức bỏ rác đúng nơi quy định.
Đến nay, Blackpink là nhóm nhạc K-pop đầu tiên tổ chức thành công buổi biểu diễn ở sân vận động Mỹ Đình.
Người hâm mộ hy vọng tương lai sẽ có thêm nhiều nhóm nhạc thần tượng Hàn Quốc sang Việt Nam tổ chức concert.
Tuy nhiên, để làm được điều này, các bạn trẻ cần có ý thức hơn trong việc xây dựng đất nước văn minh lịch sử, môi trường xanh sạch đẹp.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.